Và nhân dịp Công an tỉnh Nghệ An vinh dự đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an tổ chức chương trình nghệ thuật Sáng mãi lời dạy của Bác.
Chương trình gồm hai phần, phần 1 là màn biểu diễn của đoàn cảnh sát cơ động kỵ binh thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an.
Phần 2 là chương trình biểu diễn nghệ thuật với các ca khúc ca ngợi Đảng Quang Vinh, Bác Hồ kính yêu và lực lượng công an.
Do các nghệ sĩ nhà hát ca mối nhạc Công an Nhân dân, gian nhạc kèn Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động biểu diễn.
Thông qua các tiết mục nghệ thuật cũng đã khắc họa chân dung hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Ngày đêm có mặt trên khắp mọi miền của Tổ quốc để thực hiện nhiệm vụ giữ vững an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Chương trình nghệ thuật Sáng mãi lời dạy của Bác nhằm giúp cho cán bộ chiến sĩ công an và nhân dân.
Nhận thức sâu sắc về nội dung, ý nghĩa khoa học và tầm quan trọng của 6 điều Bác Hồ dạy.
Phát huy bản chất, danh dự, truyền thống tốt đẹp của Công an Nhân dân Việt Nam.
Tiếp tục đẩy mạnh học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy gắn với học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Góp phần xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cũng nhân dịp kỷ niệm 76 năm ngày Bác Hồ nêu 6 điều dạy Công an Nhân dân và 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cục Hậu cần Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Bắc Giang tổ chức lễ báo công dâng Bác và sinh hoạt chính trị.
Tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân ở thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Trong không khí trang nghiêm của buổi lễ, trước tượng đài của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đoàn đại biểu đã báo cáo với Bác về những kết quả, thành tích xuất sắc của Cục đạt được trong những năm qua.
Cũng như trong suốt quá trình 76 năm học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Với những thành tích xuất sắc đạt được trong những năm qua, Cục Hậu cần vinh dự được tặng thưởng Huân chương Bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
Nhiều năm đạt danh hiệu cờ thi đua của chính phủ, hàng chục lượt tập thể, hàng trăm lượt cá nhân được tặng thưởng.
Cùng ngày, đoàn đại biểu đã dâng hương tại nhà truyền thống của khu lưu niệm Chùa Tứ Giáp.
Nơi phát tích 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân và khu tưởng niệm anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Cao Kỳ Vân.
Xã Minh Đức, thị xã Việt Yên, trồng cây lưu niệm tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, 76 năm kể từ ngày Bác Hồ có thư gửi đồng chí Hoàng Mai, giám đốc công an khu 12.
Nêu 6 điều dạy về tư cách người công an cách mệnh.
Cho đến nay, những lời chỉ dạy sâu sắc mà vô cùng giản dị ấy đã trở thành di sản tinh thần vô giá.
Của lực lượng công an nhân dân.
Gửi gắm trong đó là những tình cảm, mong ước của Bác về việc xây dựng lực lượng vũ trang nòng cốt.
Bảo vệ Đảng, Tổ quốc, đất nước và nhân dân.
Thấm nhuần lời dạy của Bác, học theo Bác, làm theo Bác.
Mỗi chiến sĩ công an đều ra sức phấn đấu, tự mình tu dưỡng luyện rèn.
Xứng đáng là người chiến sĩ công an của nhân dân.
Những lá thư còn ướp hương hoa bưởi tháng 3.
Với Thiếu tá Vũ Văn Hoàng, đó không chỉ là tình cảm của bà con.
Mà còn là lời động viên chân tình và những đáp đền xứng đáng.
Cho quãng thời gian hơn 4 năm về đây làm trưởng công an xã.
Luôn luôn về bám sát dân và gần dân, chúng tôi cũng đã thường xuyên là cũng nắm bắt tình hình và cũng xuống tâm sự nhân dân, cán bộ chiến sĩ cùng tập thể công an xã lực lượng mỏng thì chúng ta cũng đoàn kết thành khối mạnh, thì chúng ta cũng đã vận động nhân dân nhiều các cái giải pháp và cũng động viên nhân dân và bám nhân dân, chúng ta cũng được nhân dân hỗ trợ thì sẽ rất là thành công. Rất là gần gũi, rất là tình cảm, mà nói mọi việc là các cháu nó rất là nhiệt tình.
Cô vẫn khen là cái đội chính quy này về làm rất có hiệu quả, rất tốt.
Trị an, trật tự, nói chung mọi vấn đề là rất là tốt.
Gần dân, kính trọng, lễ phép với nhân dân.
Trên khắp cả nước, hơn 5 vạn chiến sĩ công an xã.
Giống như Thiếu tá Hoàng đều nhớ lời bác dạy.
Học và làm theo Bác, sống trong lòng nhân dân.
Vì thế mà mọi công việc ở xã đều được nhân dân ủng hộ.
Tại xã Phú Yên, 16 mắt camera quanh xã được lắp đặt hoàn toàn.
Bằng nguồn xã hội hóa từ nhân dân với số tiền gần 300 triệu đồng.
Đây cũng là một trong những xã đầu tiên ở Hà Nội thành công với mô hình camera an ninh. Nhân dân không đồng ý hay là người ta cũng không ủng hộ thì cũng không thành công được. Bí quyết là chúng tôi thì có những cái gì mà phòng ngừa tốt nhất cho dân để đảm bảo cái môi trường an ninh trật tự tốt nhất.
Cho dân thì cũng đã giải thích cho nhân dân hiểu.
Các đồng chí về đây thì cũng thường xuyên anh em có thể là nói là như người nhà.
Những cái chia sẻ bình thường thôi, chia sẻ cuộc sống.
Hoặc là chia sẻ những cái gì mà nó liên quan đến cái ngành nghề của các đồng chí.
Chúng tôi có thể đóng góp được một cái phần nào đó để các đồng chí rút kinh nghiệm.
Để tham gia cái công tác nó tốt hơn thôi cho chính quyền địa phương.
Cũng như là cho những cơ sở sản xuất của làng nghề.
Chúng ta xây dựng nhiều và những cái mô hình bảo vệ an ninh Tổ quốc từ cơ sở.
Cái mô hình mà chúng ta gọi.
Gọi là mô hình 4 tại chỗ trong phòng chống đại dịch Covid-19.
Hay là phòng ngừa ứng phó các mối đe dọa an ninh phi truyền thống.
Rồi các cái mô hình như là lực lượng công an làm sao là gắn kết với nhân dân.
Ví dụ như Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Đưa ra cái diễn đàn nghe nhân dân góp ý với lực lượng công an nhân dân.
Tất cả những cái vấn đề đó thì chúng ta thấy rằng là sẽ giúp cho lực lượng công an dân.
Làm tốt hơn một cái các công việc của mình và xây dựng cái thế trận.
Mà chúng ta gọi là an ninh chủ động trong cái điều kiện hiện nay.
Về với địa bàn, tận tụy với vô vàn công việc lớn nhỏ không tên.
Công an xã là nòng cốt, tập hợp đông đảo nhân dân cùng chung tay bảo vệ bình yên xóm làng.
4 năm triển khai công an chính quy về xã, an ninh trật tự tại các xóm làng.
Dần đổi thay theo hướng tích cực.
Thêm một lần nữa khẳng định chủ trương đúng đắn và tầm nhìn dài hạn của Bộ Công an.
Xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an của nhân dân.
Luôn khắc ghi trong tim sáu lời dạy của Bác.
Bán rong đó thì có thể bỏ tiền ra mua.
Nhưng mà những cái chữ vàng mà bác dạy cho lực lượng công an nhân dân của chúng ta đó.
Là những cái chữ vàng mà không thể bỏ tiền ra mua được.
Mà chỉ có đem hết tất cả tấm lòng, đem hết tất cả cái trí tuệ.
Đem hết tất cả cái niềm thương yêu Tổ quốc của mình mà đọc thấm thía vào.
Nó là một cái nguồn sinh lực để mà làm cho cái sức mạnh tinh thần.
Của con người của chúng ta nó càng ngày càng vững mạnh.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần vừa qua.
Tuần qua, làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị tỉnh ủy bám sát các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp.
Của nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Quyết định số 80 của Thủ tướng Chính phủ về phê duyệt quy hoạch tỉnh Quảng Ninh.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050, bám sát sự lãnh đạo, chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Trước mắt, tập trung phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ chỉ tiêu đề ra trong năm 2024.
Được coi là năm tăng tốc, góp phần hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ trong cả nhiệm kỳ.
Đồng thời đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh tiếp tục quan tâm triển khai có hiệu quả.
Nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Và quyết định số 90 của Ban Bí thư, sớm ban hành triển khai thực hiện đề án xây dựng lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm đã đến dự lễ khởi công xây dựng trụ sở 1 Công an tỉnh Quảng Ninh.
Tại buổi tiếp ông Marc Knapper, Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị cần thúc đẩy hơn nữa.
Quan hệ song phương giữa Việt Nam và Hoa Kỳ nói chung và quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an với các đối tác Hoa Kỳ nói riêng.
Trong đó tăng cường hợp tác chuyên ngành với Bộ Công an, thúc đẩy việc sớm ký kết hiệp định tương trợ tư pháp về hình sự.
Hiệp định dẫn độ, hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù nhằm tạo khuôn khổ pháp lý.
Góp phần tăng cường hợp tác mạnh mẽ hơn nữa trong lĩnh vực thực thi pháp luật giữa hai bên.
Đẩy mạnh đấu tranh phòng chống tội phạm và hợp tác nâng cao năng lực.
Chúc mừng đồng chí Khonsi Navalat được Bộ Công an Lào bổ nhiệm làm trưởng cơ quan đại diện Bộ Công an Lào tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn trên cương vị công tác mới, đồng chí Khonsin Navalat tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được của các đồng chí nhiệm kỳ trước.
Phối hợp chặt chẽ với các đơn vị của Bộ Công an Việt Nam triển khai có hiệu quả các chương trình kế hoạch hợp tác hai bộ. Tại buổi làm việc với đoàn.